Trong khi đó, liên quan đến vụ hành hung một nạn nhân nữ tại đường tránh Trúc Lâm Yên Tử.
Hồ Tuyền Lâm, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào 2 ngày trước.
Cho đến chiều nay, Công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập làm việc 9 người có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 6 năm nay, nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt.
Trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt cùng góp tiền chơi tiền ảo trên mạng internet.
Sau đó bị thua hết.
Nghi ngờ bị lừa tiền nên Nguyệt đòi nạn nhân trả lại tiền đã góp, rồi cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện, Nguyệt rủ thêm 7 người đến đường Trần Phú.
Phường 3 thì gặp nạn nhân liền yêu cầu lên xe đi xuống Hồ Tuyền Lâm.
Tại đây cô gái bị nhóm của Nguyệt sử dụng mũ bảo hiểm, tay chân hành hung gây bầm tím mặt mũi.
Trong lúc hành hung, có một người trong nhóm quay clip rồi phát tán lên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, Công an thành phố Đà Lạt khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bước đầu làm rõ vai trò, hành vi của từng đối tượng trong vụ việc.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.